Vào cuối tháng 1 vừa qua, lần đầu tiên một bệnh nhân u tế bào thần kinh được phẫu thuật bằng phương pháp thức tỉnh.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức dưới sự hỗ trợ của các chuyên gia Nhật Bản.
Mới đây, thêm một bệnh nhân nữa được phẫu thuật thành công bằng phương pháp này.
Tuy nhiên, đây là lần đầu tiên phương pháp phẫu thuật thức tỉnh được thực hiện bởi 100% đội ngũ bác sĩ Việt Nam.
Bệnh nhân được phẫu thuật lần này là nam giới 55 tuổi, bị tê tay trái và khó vận động một thời gian dài trước nhập viện.
Khi vào viện, bệnh nhân được chẩn đoán bị u tế bào thần kinh đệm, khối u này nằm liền kề vùng nói và vận động nên nguy cơ bị ảnh hưởng rất cao.
Với phương pháp mổ thức tỉnh, bệnh nhân được gây tê da đầu để làm mất cảm giác đau và vẫn tỉnh táo.
Khi phẫu thuật, bệnh nhân vẫn nói, hát theo yêu cầu của bác sĩ để phẫu thuật viên biết thao tác phẫu thuật không chạm vào vùng chức năng nói và vận động của bệnh nhân.

Được biết, trước đây để thực hiện ca mổ đặc biệt này, các bác sĩ của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức cần sự hỗ trợ của các chuyên gia nước ngoài.
Tuy nhiên, đây là lần đầu tiên phương pháp phẫu thuật thức tỉnh được thực hiện bởi 100% đội ngũ bác sĩ Việt Nam.
Sau ca đầu tiên áp dụng phương pháp này, các bác sĩ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức có thể chủ động, tự tin thực hiện các ca phẫu thuật u tế bào thần kinh đệm tiếp theo.
Đây là bước đánh dấu sự trưởng thành của bác sĩ Việt Nam cũng như tránh được những rủi ro cho người bệnh khi áp dụng phẫu thuật não bằng phương pháp kinh điển trước đây.